Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 4 năm 2020, Việt Nam ghi nhận 268 ca mắc COVID-19, không có ca mắc mới từ 18 giờ ngày 16 tháng 4.
Đến thời điểm này, Hà Giang đã được thêm vào nhóm địa phương có nguy cơ. Cụ thể, nhóm địa phương có nguy cơ cao bao gồm 12 tỉnh, thành phố.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Lào Cai, Quảng Ninh, Bắc Ninh, Ninh Bình, Hà Tĩnh, Quảng Nam, Bình Thuận, Khánh Hòa, Tây Ninh.
Các địa phương này tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đến hết ngày 22 hoặc đến ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Và có thể xem xét kéo dài tùy thuộc vào diễn biến dịch bệnh trên địa bàn, đồng thời quan tâm tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy hoạt động sản xuất, xây dựng hạ tầng, bảo đảm lưu thông hàng hóa.